Giết người. Theo cáo trạng vào ngày 31 tháng 7 năm 2019, Mạnh cùng với Đỗ Thanh Hà và ông Phan Văn Sơn là cha nuôi của Mạnh tổ chức ăn nhậu tại công trình xây dựng thuộc xã Quảng Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận. Trong lúc ăn nhậu, Hà và ông Sơn xảy ra mâu thuẫn dẫn đến gây gổ.